Đến thời điểm này, Việt Nam là quốc gia có tài nguyên bauxite thuộc loại lớn nhất thế giới.
Và phải nhấn mạnh rằng, hiện tại với trữ lượng và tài nguyên dự báo 9,2 tỷ tấn quặng bauxit nguyên khai.
Việt Nam tự tin đứng thứ ba thế giới và khẳng định vị thế với nhiều triển vọng của ngành công nghiệp khai thác bauxit và chế biến alumin.
Trước đây, việc phát triển ngành công nghiệp khai thác bô xít chủ yếu tập trung tại hai tỉnh của Tây Nguyên là Đắk Nông và Lâm Đồng.
Tuy nhiên mới đây, Việt Nam đã cơ bản hoàn thành công tác điều tra, đánh giá quặng bô xít vùng Tây Nguyên.
Mở rộng thăm dò trữ lượng tài nguyên quặng bô xít đã được thăm dò tại các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông, Gia Lai và Bình Phước là khoảng 4 tỷ tấn nguyên khai.
Như vậy, Việt Nam có tiềm năng khai thác bauxite và chế biến alumin, luyện nhôm với quy mô lớn.
Có thể thấy rằng việc phát triển ngành công nghiệp khai thác bô xít là chủ trương lớn của Đảng và Chính phủ.
Là nguồn lực quan trọng trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Mới đây, hàng loạt tin tức về các dự án chế biến alumin, luyện nhôm quy mô lớn đã được đưa lên phương tiện thông tin đại chúng.
Chứng tỏ sự thu hút về đầu tư vào công nghiệp nhôm của Việt Nam.
Cụ thể, trong tháng 4 năm 2022, Tập đoàn Hòa Phát đã đề xuất với tỉnh Đắk Nông đầu tư các dự án bao gồm.

Án chế biến alumin công suất 2 triệu tấn alumin mỗi năm.
Dự án nhà máy tuyển quặng công suất 5 triệu tấn một năm.
Dự án nhà máy điện phân nhôm công suất 0,5 triệu tấn một năm.
Và dự án nhà máy điện gió Hòa Phát công suất 1.500 MW xây dựng tại huyện Đắk Song và Tuy Đức.
Tổng kinh phí đầu tư của tổ hợp các dự án trên là khoảng hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Cũng trong tháng 4 năm 2022, Tập đoàn Việt Phương đã báo cáo với Thường trực Tỉnh ủy Đắk Nông.
Về dự án tổ hợp bô xít alumin nhôm Đắc Long.
Diện tích 600 hectare nằm trên địa bàn huyện Đắk Glong, quy mô sản xuất 2 triệu tấn alumin một năm.
Nhà máy điện phân công suất 600.000 tấn nhôm một năm.
Cùng thời gian này, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV đã có báo cáo đề nghị chính phủ.
Xem xét đề xuất về nâng công suất hai dự án bauxite Tây Nguyên.
Cũng như là mở rộng triển khai các dự án khai thác, chế biến quặng bô xít, sản xuất alumin ở khu vực này.
Do hai dự án đã đầu tư của TKV là tổ hợp dự án bô xít nhôm Lâm Đồng, Tân Rai.
Và dự án nhà máy sản xuất alumin Nhân Cơ Đắk Nông với công suất mỗi dự án 650.000 tấn alumin mỗi năm.
Đến nay, cả hai dự án đạt hiệu quả kinh tế cao.
Các dự án này cũng có đóng góp tích cực vào sự phát triển của Tây Nguyên những năm gần đây.
Là tiền đề để tính tới việc mở rộng khai thác và chế biến bô xít ở Tây Nguyên.
Như vậy, khu vực Tây Nguyên, đặc biệt là Đắk Nông, có tiềm năng khoáng sản bô xít rất lớn.
Đã được nhà nước đầu tư thăm dò các khu mỏ hoàn chỉnh trong nhiều năm.
Nên đã sẵn sàng cho việc đầu tư khai thác, chế biến và đã có các dự án đã triển khai mang lại kết quả tốt.
Với những chính sách thu hút đầu tư của khu vực Tây Nguyên, với hành lang pháp lý cho ngành khai thác.
Và chế biến khoáng sản ngày càng đầy đủ từ luật khoáng sản, các thông tư.
Nghị định hướng dẫn các quy định về đấu giá quyền khai thác khoáng sản.
Các quy định về đánh giá tác động môi trường. Các dự án và triển vọng phát triển của ngành công nghiệp khai thác bauxit và chế biến alumin.
Trong tương lai sẽ đóng góp nhất định cho kinh tế của đất nước, thu hút được nhà đầu tư vào lĩnh vực luyện nhôm.
Từ đó thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp chế biến cơ khí, thiết bị và hóa chất phụ trợ.
Không nằm ngoài dự đoán, tới đây chắc chắn sẽ có nhiều dự án khai thác và chế biến bô xít.
Sản xuất alumin lớn sẽ tiếp tục được đề xuất, thu hút các nhà đầu tư không chỉ trong nước mà cả nước ngoài.
Để nhanh chóng đưa ngành công nghiệp bô xít, nhôm, alumin Việt Nam lên một tầm cao mới.